qua một số điện thoại trên mạng phóng viên chúng tôi đã có cuộc gọi điện thoại trao đổi

Quảng cáo hấp dẫn. Qua một số điện thoại trên mạng, phóng viên chúng tôi đã có cuộc gọi điện thoại trao đổi. Alo. À, alo anh ơi, cho em hỏi là anh có phải là ở bên anh nhận làm cái bằng B2 đúng không anh nhỉ? Vâng, đúng rồi anh. Anh làm bằng ô tô ạ? Vâng, anh có làm được bằng A1 với cả bằng chứng minh thư không anh? Có anh ạ. Làm được hết hả anh? Vâng, đúng rồi anh ạ. Vâng, thế thì tức là giao hàng thì là anh ở đâu để em đến hay là sao hả anh? Có ý là giao hàng người ta giao đến tận nơi anh kiểm tra thoải mái cho anh về cái thanh toán anh ạ. À, thế thông tin là em chuyển cho anh qua Zalo nhá. Vâng, Zalo số điện thoại này rồi anh nhé. À thế à, vâng, nhưng mà có đảm bảo không hả anh? Tại vì ra đường.
Những cái này là anh làm ở đâu hả anh? Có ấy không? Em dựa vào tỉnh nào của anh thì em làm tỉnh đó cho anh thôi. Chính sự tiện lợi của không gian của mạng xã hội, không gian mạng như vậy.
Cho nên là các đối tượng rất dễ dàng có thể tiếp cận được đối với những người có nhu cầu.
Và cái giao dịch về cái việc là làm giả tài liệu con dấu.
Mua các giấy tờ giả đó rất dễ có thể diễn ra, xảy ra.
Và ảnh hưởng rất lớn đối với hoạt động quản lý kinh tế xã hội.
Hoạt động quản lý hành chính và gây khó khăn cho cơ quan chức năng.
Và nó là mầm mống để có thể phát sinh ra những tội phạm khác.
Pháp luật nghiêm cấm việc làm giả tài liệu con dấu của cơ quan, tổ chức.
Và nghiêm cấm việc sử dụng tài liệu con dấu giả.
Số vụ việc được lực lượng chức năng phát hiện.
hoặc tiềm ẩn dấu hiệu giả mạo giấy tờ con dấu ngày càng tăng.
Với thủ đoạn tinh vi, phức tạp.
Điều này ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự xã hội.
Tác động tiêu cực đến việc bảo đảm an toàn pháp lý.
Trong giao dịch, giải quyết thủ tục hành chính.
Tôi nghĩ rằng là khi có cần những nhu cầu về giấy tờ, về bằng cấp, về chứng chỉ.
Thì chúng ta phải tuân thủ các quy định về quản lý hành chính.
Để làm sao mà cái việc quản lý hành chính của cơ quan nhà nước.
được thực hiện theo đúng hình pháp luật
Cũng như là tránh trường hợp lợi dụng vào đó.
Để thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Để ngăn chặn thủ đoạn của tội phạm làm giả giấy tờ.
Trước hết, mỗi người dân phải xác định việc sử dụng bằng cấp, giấy tờ giả.
Là hành vi trái pháp luật, cần nêu cao cảnh giác.
Và không tiếp tay cho loại tội phạm này.
Bên cạnh đó, lực lượng công an cũng sẽ thường xuyên kiểm tra, giám sát, quản lý chặt chẽ địa bàn.
Để tránh tình trạng tội phạm.
Trong đó có tội phạm làm giả giấy tờ, lợi dụng hoạt động. Cho vay lãi.
Tiếp tục các tin tức đáng chú ý khác.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Đơn vị đã liên tục phát hiện và bắt quả tang nhiều đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cụ thể vào tối ngày 7 tháng 4.
Tại phường Phú Nhuận, thành phố Huế.
Lực lượng công an bắt quả tang đối tượng Hồ Hữu Trí.
Chú phường Vĩ Dạ, thành phố Huế.
Là nhân viên của quán bar Asta.
Đang tàng trữ hơn 91 gram ma túy tổng hợp ketamin.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận.
Mua số ma túy trên của một đối tượng ở Quảng Trị để bán kiếm lời.
Trước đó, ngày 6 tháng 4.
Tại khu vực phường Phú Nhuận.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Bắt quả tang hai đối tượng là Nguyễn Nhật Trung.
Trú tại phường Hương Long, thành phố Huế.
Và Võ Quốc Đạt, chú phường Thủy Xuân, tp Huế.
Đang tàng trữ 21 gói ma túy.
Và hai viên ma túy tổng hợp.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Đang tiếp tục tiến hành điều tra làm rõ.
Với hành vi đánh bạc, năm đối tượng gồm.
Huỳnh Thanh Toàn, Lê Thanh Duy.
Thân Trúc Phương, Nguyễn Thái Hòa, Đỗ Đại Dương.
Ngày hôm nay đã bị công an thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh.
Tạm giữ hình sự.
Trước đó, đội cảnh sát hình sự công an thị xã Hòa Thành.
Phối hợp với công an phường Long Thành Trung.
Bắt quả tang 13 đối tượng.
Đang đánh bạc dưới hình thức đánh bài bửu ăn tiền.
Tại phường Long Thành Trung, thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh.
Tụ điểm này do đối tượng Nguyễn Thị Huân.
chú thị xã Hòa Thành, trực tiếp tổ chức và lấy tiền sâu.
Tăng vật thu giữ gồm 107 triệu đồng.
Bảy điện thoại di động các loại, 10 bộ bài tay.
Qua điều tra ban đầu xác định tụ điểm đánh bạc này.
Hoạt động từ khoảng đầu tháng 3 năm 2021 đến nay.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Hòa Thành.
Đã cho gia đình bảo lãnh 8 đối tượng được tại ngoại.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Đồng thời tiến hành truy bắt đối tượng Nguyễn Thị Huân.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Với hành vi chống người thi hành công vụ.
Đối tượng Nguyễn Thế Anh trú tại xã Sơn Hà.
Huyện Nho Quan vừa bị công an thành phố Ninh Bình.
Tỉnh Ninh Bình bắt giữ.
Vào chiều ngày 6 tháng 4, tổ công tác của công an thành phố Ninh Bình.
Tổ chức tuần tra tại đường Lương Văn Tụy.
Phường Tân Thành, thành phố Ninh Bình.
Phát hiện Nguyễn Thế Anh điều khiển xe ô tô.
Mang biển kiểm soát 30F năm mươi ba.
Dừng đỗ ngược chiều để đón khách.
Bị tổ tuần tra yêu cầu xuống xe làm việc.
Nguyễn Thế Anh bất ngờ điều khiển xe ô tô.
Lao về phía tổ công tác.
Là một đồng chí cảnh sát trật tự.
Phải đu bám lên capo xe để đảm bảo an toàn.
Nguyễn Thế Anh tiếp tục điều khiển xe bỏ chạy khoảng 100 mét.
Thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Tiếp theo là những thông tin về truy bắt tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an quận Hà Đông, Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lường Văn Hoàng.
Sinh năm 2000.
Hộ khẩu thường trú tại xã Ảng Cang.
Huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Là đối tượng Lê Hồng Vũ.
sinh năm 1984.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Vũ Hạ.
Xã An Vũ, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Và đối tượng Lê Văn Mạnh.
Sinh năm 1986.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Trung Vực.
Xã Thượng Vực, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Bị công an huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m65.
Và có sẹo chấm cách 1 cm.
Trên trước đầu lông mày phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan.
Đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng.
69 234 5860 hoặc sáu mươi chín.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật.
Thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin.
Đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn.
Hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.